Mở đầu là thông tin xét xử các đối tượng quá khích chống đối lực lượng chức năng khi đã đưa thi thể của hai nạn nhân tử vong sau tai nạn giao thông đi trên quốc lộ địa bàn huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên vào ngày 20 tháng 6 năm 2018 gây ách tắc giao thông, mất an ninh trật tự.
Liên quan đến hành vi gây rối trật tự công cộng nghiêm trọng này, vào ngày 2 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Văn Lâm đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 8 bị cáo trong vụ án trên.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân, vào ngày 19 tháng 6 năm 2018, tại địa bàn huyện Yên Mỹ đã xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai nữ sinh tử vong.
Tuy nhiên, trong khi vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ thủ lý giải quyết thì gia đình và người thân của nạn nhân Nguyễn Thị Trà nghi ngờ nguyên nhân cái chết của Trà là do.
Do bị người khác sát hại. Cho nên trong khoảng thời gian từ 15 h ngày 20 tháng 6 năm 2018 đến 5 h 30 phút ngày 21 tháng 6 năm 2018, 9 đối tượng là Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Văn Biên, Trịnh Văn Bầu, Nguyễn Đình Báo, Đào Văn Vũ, Nguyễn Thị Huế, Nguyễn Anh Quân, Nguyễn Văn Trung, Vũ Văn Tiến cùng một số đối tượng quá khích đã đưa thi thể của nạn nhân Trà được đặt trong quan tài di chuyển từ cầu Yên Phú, huyện Yên Mỹ đến khu vực ngã tư khu công nghiệp Phố Nối A, địa bàn huyện Văn Lâm.
Ùn tắc giao thông cục bộ nghiêm trọng trên quốc lộ 5A. Lực lượng công an đã tiến hành các biện pháp để ổn định an ninh trật tự, phân luồng giao thông, yêu cầu gia đình đưa thi thể nạn nhân Trà khỏi hiện trường thì đã bị các đối tượng ngăn cản gây khó khăn.
Trong vụ án này, Xuân là đối tượng cầm đầu, các đối tượng còn lại tích cực tham gia. Đối với bị can Nguyễn Thị Huế có biểu hiện mắc bệnh tâm thần, cơ quan điều tra đã quyết định trưng cầu giám định tâm thần và quyết định tách vụ án để xử lý sau.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Xuân 4 năm 6 tháng tù, bị cáo Đảo Văn Vũ, Vũ Văn Tiến 4 năm tù, các bị cáo Nguyễn Văn Biên, Trịnh Văn Bầu, Nguyễn Anh Quân, Nguyễn Văn Trung và Nguyễn Đình Báo 3 năm 6 tháng tù.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung sinh năm 1979, trú tại thị trấn Đông Phú, huyện Quế Sơn về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 23 h 15.
Ngày 27 tháng 3 tại khu vực khe Thành Mỹ 1, xã Đắc Rinh, huyện Nam Giang, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam đã kiểm tra bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Trung đang tàng trữ ma túy.
Số lượng là 15 viên ma túy tổng hợp và hơn 8 gram heroin.
Tại hiện trường, đối tượng khai nhận bản thân là một con nghiện ma túy.
Số ma túy trên được mua lại của một người đàn ông không rõ lai lịch tại khu vực Hòa Cầm, thành phố Đà Nẵng với giá là 12 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan chức năng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Đã hoàn chỉnh hồ sơ chuyển giao vụ án cho công an huyện Nam Giang tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong vai là người bán kẹo kéo, thế nhưng thực chất là để che giấu hành vi buôn bán ma túy.
Đối tượng Võ Quốc Thống, 29 tuổi, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Vừa bị công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 4 tại khu vực trường Đại học Đông Á.
công an quận hải châu đã phát triển
Phát hiện Thống đang chạy một xe bán kẹo kéo có biểu hiện nghi vấn, liền tiến hành dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trong dép của Thống có hai gói ma túy thuốc lắc và kentamin.
Được giấu cẩn thận bằng cách dán sâu trong dép nhằm tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Tiếp tục khám xét nhanh nơi trọ của Thống trên đường Phan Tứ, phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Công an phát hiện thêm 22 viên thuốc lắc, 3 gói ma túy dạng ketamin.
Thống khai đã lấy ma túy từ một đối tượng không rõ lai lịch về bán lại.
Cho các con nghiện trên địa bàn.
Khi có người đặt hàng sẽ dùng xe kẹo kéo ngụy trang để đi giao ma túy.
Còn tại Nghệ An, từ ngày 28 tháng 3 cho đến ngày 1 tháng 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp.
Với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh liên tiếp khám phá thành công hai chuyên án lớn về ma túy.
Bắt giữ được hai đối tượng, thu giữ hai bánh heroin và 3 viên ma túy tổng hợp.
Vào hồi 20 h ngày 1 tháng 4, tại xóm 1 xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt quả tang Phạm Thị Mai, chú tại xóm 13, xã Nghi Kim, tp Vinh.
Cùng hai bánh heroin được giấu trong túi sách.
Trong cái thời điểm này thì chỉ biết nhận được nguồn tin là đối tượng đi trên một cái xe container.
Mà cũng không rõ biển số. Thì chúng tôi là tổ chức các cái tổ trinh sát đó để làm biện pháp sàng lọc.
Vì lúc này thì đúng là.
Khó khăn vất vả ở chỗ là mưa rất to, mưa rất to hạn chế tầm nhìn.
Có một số trinh sát thì đi xe máy, có một số thì đi ô tô.
Nhưng mà vì là điều kiện là mưa to nên là cũng công tác mà phát hiện ra rất là khó khăn.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Xác định có một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua cửa khẩu Bờ Y.
Rồi mang ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Sau một thời gian theo dõi, chiều ngày 1 tháng 4, lực lượng công an xác định đối tượng Phạm Thị Mai.
Mang heroin lên một xe container chạy hướng Hà Tĩnh, Nghệ An.
Đến 20 giờ cùng ngày, khi đến địa phận huyện Quỳnh Lưu thì bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận mua heroin từ Lào rồi mang ra các tỉnh phía Bắc để tiêu thụ.
Đối tượng Mai thì đối tượng này trước đây là công an Phú Thọ đã có một cái lệnh bắt khẩn cấp.
Thì chúng tôi xác định vào, chúng tôi nhìn cái chúng tôi nhận ra ngay.
Và đồng thời lúc đó là xin ý kiến chỉ đạo thì được đồng chí trưởng ban chuyên án quyết định là bắt.
Thì chúng tôi lại thì tiến hành bắt và kiểm tra.
Thì phát hiện ngay bên cạnh người của người phụ nữ đó có túi xách.
Và trong túi xách là mở ra thì có hai bánh heroin.
Và ngay lúc đó chúng tôi hỏi thì đối tượng Mai cũng đã khai nhận rất là thành khẩn, rõ ràng.
Đó là đây là hai bánh heroin mà bà này mua ở bên Lào với giá 4.000 đô một miếng, hai miếng là 8.000.
Thì là mang về Việt Nam đi qua cửa khẩu Bờ Y.
Và mang ra ngoài Bắc để tiêu thụ.
Trước đó, ngày 28 tháng 3 năm 2019, Công an tỉnh Nghệ An bắt quả tang đối tượng Võ Hữu Trình.
Trú tại xã Phú Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ trong người 2 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở, lực lượng công an thu giữ thêm 1 viên ma túy tổng hợp.
Hiện các chuyên án đang được công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra mở rộng.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Con Tum đã liên tiếp xảy ra các vụ mất cắp tài sản.
Và với tinh thần khẩn trương và trách nhiệm, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Con Tum đã liên tiếp bắt giữ và xử lý các đối tượng gây ra các vụ trộm cắp tài sản.
Ngày 12 tháng 3 năm 2019, lợi dụng thời điểm nghỉ trưa.
Kẻ gian đã vào trường tiểu học và trung học Lê Lợi đập vỡ kính cửa sổ.
Đột nhập vào phòng làm việc của phó hiệu trưởng, lấy đi một bộ máy vi tính để bàn và một điện thoại di động.
Tổng giá trị tài sản khoảng hơn 12 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 21 tháng 3, lực lượng công an đã bắt được đối tượng A Tiêu.
Tuổi, trú tại phường Lê Lợi, thành phố Con Tum.
Đồng thời truy thu lại số tài sản bị mất cắp và tiến hành trao trả lại cho nhà trường.
Sau một thời gian nhờ công an can thiệp và tìm được đến nay khoảng thời gian khoảng một tuần.
Thì đã tìm ra được cái hung thủ đã đột nhập vào trường để lấy đi tài sản.
Và đến nay nhà trường đã nhận lại được cái số tang vật bị mất.
Trước hết là thay mặt cho ban giám hiệu nhà trường, toàn thể cán bộ giáo viên.
Cũng chân thành cảm ơn đến các chú công an đã nỗ lực phấn đấu và tìm ra cái hung thủ sớm nhất.
Và tìm được lại cái tang vật cho nhà trường.
Thay mặt cho nhà trường xin chân thành cảm ơn.
Trước đó không lâu, một vụ trộm cắp khác cũng xảy ra trên địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Con Tum.
Kẻ gian lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, đột nhập vào nhà, lấy trộm hai máy tính xách tay và một con lợn đất.
Tổng giá trị tài sản bị mất cắp gần 10 triệu đồng.
Ngày hôm đó khi tôi rời khỏi nhà vào khoảng 9 giờ sáng.
Thì tôi có khóa cửa nhà đi.
Đến lúc khoảng 3 giờ chiều khi tôi quay trở.
Về nhà thì tôi phát hiện ở trong nhà đã mất hai cái laptop và một số tài sản.
Sau đó tôi trình báo cho cơ quan công an phường Ngô Mây.
Sau hơn một tháng điều tra, lực lượng công an đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng gây ra vụ trộm.
Tại cơ quan công an, Trần Huỳnh Vĩnh, trú tại phường Thống Nhất, thành phố Con Tum khai nhận.
Sáng ngày 9 tháng 2, đối tượng phát hiện nhà nạn nhân này không có khóa cổng.
Mà chỉ khóa một ổ.
Khóa ở cửa chính và thấy xung quanh không có người.
Nên đã nảy sinh ý định đột nhập để trộm cắp tài sản. Em tìm chỗ sơ hở mấy nhà mà không có người, em thấy khó, sơ hở em chui vô. Qua đây thì khuyến cáo đến người dân là.
Nên cẩn thận và tự bảo vệ tài sản.
Nhất là cửa, cổng, các ổ khóa.
Cẩn thận trước khi đi ra của nhà và tài sản khi đi đến nơi công cộng.
Thì phải có người trông coi hoặc là khóa.
Để ngăn chặn tình trạng trộm cắp tài sản, mỗi người dân, cơ quan đơn vị.

Trú tại đường Lê Lai, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn điều khiển.
Đang vận chuyển sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 6 bao tải dứa.
Bên trong có chứa 350 kg nầm lợn và thịt lợn.
Mặc dù đã được đông đá thế nhưng có dấu hiệu mốc xanh, bốc mùi hôi thối.
Không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đối tượng Khánh khai nhận đã mua số sản phẩm động vật này.
Từ bên kia biên giới, sau đó thuê xe vận chuyển về các tỉnh tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tiếp sau đây biên tập viên Thu Hương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Thu Hà.
Sinh ngày 5 tháng 9 năm 1969, quê quán huyện Nam Hà, tỉnh Nam Định.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Thanh Nga, xã Minh Tân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Chỗ ở trước khi trốn, ấp Cửa Lấp, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bị kết án 10 năm tù giam về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m56, sống mũi thẳng và có sẹo chấm cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Bên cạnh đó, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Kiên Giang.
Còn ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thành Đức, tên gọi khác là Bi, sinh ngày 3 tháng 5 năm 1999.
Quê quán thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Chỗ ở trước khi trốn, số 282/26 đường Quang Trung, phường Vĩnh Quang.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Bị kết án 2 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m65, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 2,5 cm dưới trước đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Phúc, sinh ngày 18 tháng 5 năm 1998.
Quê quán thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, hộ khẩu thường trú tại tổ 3.
Khu phố Phi Kinh, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Chỗ ở trước khi trốn, ấp Tràm Chẹt, xã Bản Tân Định, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Bị kết án 6 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 6923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức quý vị lưu ý tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa.

Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới có mưa rào và dông rải rác.
Có điểm sẽ mưa vừa đến mưa to, tập trung chủ yếu trong ngày mùng 4 và ngày mùng 6.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm sẽ dao động từ 17 đến 27 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đêm nay sang đến ngày mai, không khí lạnh sẽ tiếp tục được bổ sung thêm.
Nhưng cường độ không quá mạnh và chủ yếu là lệch ra phía biển.
Trong khi đó, rãnh gió Tây trên mực 5.000 m cũng được thiết lập.
Hai hình thế này kết hợp sẽ là tác nhân khiến cho thời tiết có mưa nhiều hơn, đặc biệt là tại khu vực vùng núi.
Trong cơn rông cần lưu ý có tố lốc và gió giật mạnh đi kèm.
Thời gian mưa được dự báo tập trung nhiều trong khoảng chiều tối, đêm và sáng sớm.
Vào ban ngày mưa sẽ giảm hơn, nhiệt độ cao nhất ngày mùng 5 sẽ giao động trong khoảng 23 đến 26 độ.
Sau đó từ ngày mùng 6 mưa sẽ giảm nhanh về diện và lượng.
Nhiệt độ có xu hướng nhích nhẹ khoảng trên dưới 1 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày mai do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Số điểm có mưa rông gia tăng trở lại trên khu vực.
Nhiệt độ giảm, cao nhất trưa chiều tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh.
Là từ 24 đến 27 độ.
Còn đối với khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế phổ biến ở mức 27 đến 30 độ.
Và cũng từ ngày 6 tháng 4, khi những hình thế gây mưa suy yếu.
Mưa sẽ giảm nhanh tại khu vực, chỉ còn cục bộ vài nơi, nhiệt độ gia tăng trở lại.
Dịch xuống các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong những ngày tới.
Nơi đây có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Riêng thời kỳ ngày mùng 4 sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, ngày nắng, có mưa vài nơi.
Riêng chiều tối ngày mùng 4, phía nam khu vực sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 19 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ vào ngày mai, mưa rào có thể xuất hiện rải rác tại khu vực.
Mưa tập trung nhiều hơn ở các tỉnh.
Miền Đông Nam Bộ. Do vậy trong ngày có nắng nhưng cường độ nắng không mạnh.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng 31 đến 34 độ.
Sau đó, từ ngày mùng 5 và ngày mùng 6 tháng 4, mưa giảm nhanh.
Số điểm nắng nóng lại gia tăng trên khu vực.
Trong đó thì các tỉnh miền Đông Nam Bộ là nơi có mức nhiệt cao nhất cả nước.
Phổ biến từ 34 đến 36 độ.
Bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ xin được kết thúc tại đây.